Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Thị Thản sinh năm một nghìn chín trăm.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Quang Minh 68.
Địa chỉ thôn Minh Tâm, xã Quang Minh, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định trong 2 năm 2021 và 2022.
Với tư cách là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Quang Minh 68.
Thản đã ký kết hợp đồng với các doanh nghiệp trong và ngoài nước để bán tinh quạng sắt.
Nhưng thực tế công ty này không có mỏ khai thác khoáng sản.
Bằng thủ đoạn gian dối, Thản đã đề nghị các doanh nghiệp chuyển tiền đặt cọc.
Mua quặng vào tài khoản công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Quang Minh 68.
Sau đó đối tượng chiếm đoạt để chi tiêu cá nhân với tổng số tiền khoảng trên 10 tỷ đồng.
Đề nghị những cơ quan tổ chức cá nhân nào là nạn nhân của Nguyễn Thị Thản.
Liên hệ với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Giang để được giải quyết theo quy định.